Khuyến khích phát triển hợp tác, liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Các điều kiện kinh doanh khí với thương nhân xuất nhập khẩu khí qua cầu cảng hoặc đường ống ngoài.
Điều chỉnh trợ cấp với cán bộ xã đã nghỉ việc, tăng trợ cấp với người có công là những quy định chính sách có hiệu lực từ tháng 8 năm 2018.
Từ ngày 20 tháng 8, Nghị định số 98/2018 NDCP về chính sách khuyến khích phát triển hợp tác.
Liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp chính thức có hiệu lực.
Đối tượng áp dụng nghị định gồm nông dân, các cá nhân, hợp tác xã, doanh nghiệp.
Khi liên kết, các đối tượng có thể được Ngân hàng Nhà nước hỗ trợ 100% chi phí tư vấn xây dựng liên kết, tối đa không quá 300 triệu đồng.
Nhà nước cũng hỗ trợ 30% vốn đầu tư máy móc trang thiết bị, xây nhà xưởng, bến bãi phục vụ sản xuất.
Bảo quản, chế biến và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp, tổng hỗ trợ không quá 10 tỷ đồng.
Ngoài ra, các đối tượng cũng có thể được hỗ trợ về khuyến nông, đào tạo, tập huấn, giống và vật tư.
Chính phủ vừa ban hành nghị định số 87/2018 NDCP về kinh doanh khí.
Nghị định này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 8 năm 2015.
Trong đó nêu rõ điều kiện kinh doanh khí với thương nhân xuất nhập khẩu khí qua cầu cảng hoặc đường ống ngoài.
Các thương nhân muốn sản xuất chế biến khí cũng cần đáp ứng các điều kiện như doanh nghiệp được thành lập theo quy định của pháp luật.
Có bồn chứa khí an toàn, đủ điều kiện về phòng chữa cháy theo quy định.
Từ ngày 15 tháng 8, thông tư số 08/2018 tt bnv sẽ có hiệu lực và hướng dẫn cụ thể.
Việc thực hiện điều chỉnh mức trợ cấp hàng tháng với cán bộ xã đã nghỉ việc.
Theo các quyết định liên quan trong các năm 1975 và 1981 của Hội đồng Bộ trưởng.
Theo thông tư, cán bộ nguyên là bí thư đảng ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân xã được nhận trợ cấp 1.974.000 đồng một tháng.
Cán bộ nguyên là phó bí thư, phó chủ tịch, thường trực đảng ủy, ủy viên thư ký Ủy ban nhân dân, thư ký Hội đồng nhân dân xã.
Xã đội trưởng, trưởng công an xã được hưởng 1.910.000 đồng một tháng, các chức danh còn lại hưởng 1.768.000 đồng một tháng.
Từ ngày 27 tháng 8, người có công sẽ được tăng trợ cấp theo Nghị định số 99/2018 của Chính phủ.
Theo nghị định, mức chuẩn để xác định trợ cấp, phụ cấp ưu đãi cho người có công với cách mạng từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 là 1.515.000 đồng.
Mức cũ là 1.417.000 đồng. Trong đó, tiền tuất đối với thân nhân của một liệt sĩ là 1.515.000 đồng.
Trợ cấp với anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động trong thời kỳ kháng chiến là 1.270.000 đồng.
Trợ cấp với bệnh binh từ 1.581.000 đồng đến 3.859.000 đồng, tùy mức suy giảm khả năng lao động.